Cứ vào dịp áp Tết Nguyên đán, tình hình trộm cắp tài sản tại các địa phương trên địa bàn tỉnh Quảng Trị có những diễn biến phức tạp.
Bên cạnh đó, ở vùng nông thôn, một số thanh niên sau khi uống rượu bia xong gây ẩu đả, làm mất an ninh trật tự ở khu vực dân cư.
Trước tình hình trên, lực lượng công an tỉnh Quảng Trị đã triển khai nhiều biện pháp để ngăn chặn.
Đây là đối tượng Nguyễn Ngọc Thức, sinh năm 1995, trú tại thôn Vinh Quang Thượng, xã Do Quang, huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị.
Vừa bị công an huyện Gio Linh bắt giữ về tội cướp hơn 80 triệu đồng của mẹ Việt Nam anh hùng Trần Thị Con ở gần nhà với đối tượng. Thấy bà ngủ say thì qua thì ăn trộm ít tiền để tiêu xài cá nhân thôi, nhưng không ngờ.
Đến lúc qua thì bà dậy, bà ngồi dậy và sợ bà la thì đã dùng hành động tay đe miệng và phải rồi là đe ngang cổ nhằm làm mất sự kháng cự của bà. Để bắt giữ được đối tượng Nguyễn Ngọc Thức này, lực lượng công an huyện Gio Linh cũng gặp không ít những khó khăn. Khó khăn.
Cho việc quá trình điều tra là bà con là lúc đó là đang đau, tâm lý chưa ổn định nên cái việc nhận dạng đối tượng, việc cướp tài sản là bà con cũng không nói cụ thể được. Từ đầu năm đến nay, trên địa bàn huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị đã xảy ra 31 vụ tội phạm hình sự.
Trong đó có 12 vụ trộm, cướp tài sản và 3 vụ đánh người gây thương tích.
Để ổn định tình hình trong dịp Tết Nguyên đán, Công an huyện Gio Linh đã triển khai một số giải pháp. Chúng tôi tổ chức các cái tổ trinh sát để trực tiếp về các địa bàn, còn lại các tổ còn lại chúng tôi tổ chức thành.
để định tình hình trong dịp tết nguyên đán công an huyện do linh đã triển khai một số giải pháp

Nhân dân nêu cao cảnh giác và đấu tranh tố giác tội phạm, đặc biệt là ở các vùng nông thôn.
Như vậy mới tạo được sự bình yên trong mỗi ngôi nhà vào dịp xuân về Tết đến.